Sẽ có gần 15 tỷ đồng tiền thuế, nợ thuế có thể được xóa hoặc khoanh nợ.
Đây là một trong những giải pháp tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp trong dự thảo nghị quyết Quốc hội vừa được Bộ Tài chính hoàn thiện.
Theo đó, số tiền thuế được xóa vì không có khả năng thu hồi do doanh nghiệp.
Người nộp thuế đã giải thể hoặc phá sản từ năm 2014 trở về trước là 7.500 tỷ đồng.
Ngoài ra, Bộ Tài chính cũng đã đề nghị khoanh hơn 6.700 tỷ đồng tiền nợ thuế, tiền chậm nộp và tiền phạt trong 2 năm, từ năm 2014 đến năm 2015.
Tuy nhiên, để hạn chế thấp nhất việc chủ doanh nghiệp thực hiện giải thể rồi lập doanh nghiệp khác nhằm trốn thuế.
Cơ quan quản lý sẽ chỉ cấp mới mã số kinh doanh cho những cá nhân này sau 2 năm kể từ khi doanh nghiệp cũ giải thể hoặc phá sản.